Trước tình trạng kè đê biển Gành Hào, huyện Đông Hải và đê biển Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu.
Bị sạt lở nghiêm trọng đe dọa đến cuộc sống dân sinh, sản xuất của gần 9.000 người dân ở hai cửa biển này.
Tỉnh Bạc Liêu đã công bố lệnh khẩn cấp về thiên tai gây sạt lở nghiêm trọng.
Uy hiếp an toàn đối với kè đê biển Bạc Liêu.
Trong công bố khẩn cấp về thiên tai sạt lở kè đê biển.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thực hiện ngay.
Việc xác định vành đai sạt lở, cắm mốc và biển báo khu vực, vị trí đang có sự cố sạt lở.
Đánh giá đề xuất phạm vi khu vực cần tổ chức sơ tán dân, di rời các cơ sở sản xuất, nhà cửa.
Sở Thông tin và Truyền thông kịp thời thông tin cảnh báo về sự cố khẩn cấp để nhân dân chủ động phòng tránh.
Huyện Đông Hải và thành phố Bạc Liêu thông báo khẩn cấp đến các hộ dân, các cơ quan, đơn vị.
Chuẩn bị sơ tán di rời đến nơi an toàn khi có thông báo của chính quyền.
Xây dựng phương án sơ tán, di rời cấp bách đối với các đối tượng có liên quan.
Từ cuối tháng 1 đến nay, tại kè đê biển Gành Hào và Nhà Mát liên tục xảy ra sạt lở nghiêm trọng.
Hiện kè đê biển Nhà Mát đã vỡ một đoạn dài hơn 24 mét, gây thiệt hại nặng nề cho vùng trong đê.
Kè biển Gành Hào tiếp tục sạt lở phát sinh, đến nay tổng chiều dài sạt lở gần 100 mét.
Với diện tích khoảng 900 m hai đang đứng trước nguy cơ vỡ kè bất cứ lúc nào.